Với hơn 60 phiên thảo luận sôi nổi và thực chất, Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN 2018 đã thành công tốt đẹp.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã đến dự và phát biểu tại phiên bế mạc chiều nay 13 tháng 9.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cho rằng chỉ có đổi mới sáng tạo với tầm nhìn đa chiều thì mới đưa các quốc gia doanh nghiệp tiến lên trong thế giới ngày nay. Với chủ đề ASEAN 4.0, tinh thần doanh nghiệp và cách mạng công nghiệp lần thứ tư, Hội nghị WEF ASEAN 2018.

Phát biểu tại phiên bế mạc, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cho rằng chỉ có đổi mới sáng tạo với tầm nhìn đa chiều thì mới đưa các quốc gia, doanh nghiệp tiến lên trong thế giới ngày nay.
Do đó, chính phủ và doanh nghiệp các quốc gia ASEAN cần phát huy nội lực, tạo môi trường thuận lợi cho sáng tạo, cho cái mới nảy nở và lan tỏa, tạo động lực tăng trưởng mới cho phát triển thịnh vượng trong thế giới đang chuyển động nhanh bởi công nghệ mới.
Thế giới số siêu kết nối thông minh tạo cơ hội cho mọi người dân khởi nghiệp, sáng tạo, tiếp cận các nguồn lực, thông tin mới, tri thức mới và thị trường mới.
Xây dựng nền giáo dục mở và thông minh cho toàn dân là nền tảng và phương cách quan trọng để thúc đẩy sáng tạo, bảo đảm mọi người dân đều được thụ hưởng cơ hội và lợi ích của tiến bộ công nghệ.
Tôi hoan nghênh hội nghị.
Đã đưa ra nhiều ý tưởng, khuyến nghị về trang bị cho người dân, nhất là thế hệ trẻ, các kỹ năng mới, đặc biệt là kỹ năng số, để làm chủ công nghệ mới và đáp ứng các yêu cầu của việc làm mới.
Đây cũng chính là cơ hội cho các doanh nghiệp tăng cường đầu tư vào giáo dục thông minh ở các nước ASEAN.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa.
Bình cũng cho rằng sự chuyển biến nhanh chóng của thế giới tạo ra những thách thức to lớn cho các nước ASEAN trong hiện thực hóa tầm nhìn cộng đồng ASEAN, tầm nhìn đến năm 2000.
Cùng với tăng cường đoàn kết, đồng thuận, phát huy nội lực tự cường, ASEAN đang mở rộng cánh cửa hợp tác với các đối tác trong khu vực và trên thế giới.
Diễn đàn Kinh tế Thế giới là nơi khởi nguồn của nhiều ý tưởng mới và sáng tạo mang tầm chiến lược toàn cầu.
Chúng tôi kỳ vọng vào sự hợp tác trong thời gian tới và mong muốn Diễn đàn Kinh tế Thế giới và quý vị phối hợp chặt chẽ với các nước ASEAN.
Để hiện thực hóa các ý tưởng, sáng kiến thiết thực đã được các nhà lãnh đạo các nước ASEAN nêu tại hội nghị thành các kế hoạch, chương trình hợp tác cụ thể.
Kết thúc bài phát biểu, Phó Thủ tướng.
Trương Hòa Bình cho biết, Việt Nam mong muốn cùng Diễn đàn Kinh tế Thế giới thúc đẩy đối thoại và tăng cường quan hệ đối tác.
Mở rộng vì một khu vực Đông Nam Á hòa bình, ổn định, phát triển thịnh vượng.
Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới là cơ hội tuyệt vời để các nước cảm nhận lịch sử, văn hóa và sức sống vươn lên của một Việt Nam.
Đất nước thanh bình với nhiều danh lam, thắng cảnh nổi tiếng, là đối tác tin cậy, một nền kinh tế năng động, điểm đến đầu tư hấp dẫn, nơi mà.
Đa quốc gia và là thành viên của WEF đã chọn làm trung tâm sản xuất chiến lược kết nối với các chuỗi cung ứng khu vực toàn cầu.
Chính phủ Việt Nam luôn sẵn sàng và tạo môi trường thuận lợi cho phát triển, khuyến khích mạnh mẽ doanh nghiệp.
Người dân và thế hệ trẻ phát huy tinh thần sáng tạo, khởi nghiệp, đóng góp vào sự phát triển năng động của cả quốc gia.